Một tòa án tại Pháp đã tuyên án lên tới 10 năm tù trong phiên tòa xét xử đường dây buôn người liên quan đến vụ 39 người Việt Nam tử vong trong xe tải đông lạnh ở đông nam nước Anh xảy ra vào năm 2000.
Các bị cáo trong phiên tòa này là các công dân Việt Nam gồm 8 người, Pháp, Trung Quốc, Algeria và Maroc.
Trong tổng số 19 bị cáo có 4 người Việt bị kết tội ngộ sát và chịu mức án 9 đến 10 năm tù giam.
Bốn người Việt khác, trong đó có hai người vắng mặt và được coi là đang chạy trốn, bị kết án từ 1 đến 10 năm tù giam vì vai trò vận chuyển và cung cấp chỗ ở cho người nhập cư bất hợp pháp.
Những đối tượng khác là tài xế hoặc chủ những căn hộ có móc nối với đường dây buôn người này hưởng án tù treo.
Trong khi đó, duy nhất một bị cáo từng là tài xế được tuyên trắng án.
Vào ngày 23 tháng 10 năm 2019, các nhà chức trách Anh đã phát hiện 39 thi thể người Việt Nam trong một thùng xe container đông lạnh.
Đỗ tại khu công nghiệp.

Theo kết quả điều tra, trong quá trình vận chuyển, những người trên xe đã bị ngạt khí và nhiệt độ tăng cao trong không gian kín là nguyên nhân trực tiếp khiến họ tử vong.